Thành phố Hồ Chí Minh đạt tốc độ tăng trưởng tín dụng là 14,69%.
Đây là con số được công bố tại hội nghị kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Do Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh tổ chức vào sáng nay.
Theo đó, kết quả triển khai chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Đã góp phần giúp thành phố đạt tốc độ tăng trưởng tín dụng cuối năm 2018 là 14,69%.
Dư nợ cho vay doanh nghiệp nhỏ và vừa đạt trên 346 tỷ đồng.
Từ đó góp phần vào tăng trưởng kinh tế của thành phố đạt 8,3.
Với những nỗ lực của cả hệ thống ngân hàng.
Dư nợ tín dụng nền kinh tế thành phố cuối năm 2018 tăng gần 14.
Trong 3 tháng đầu năm 2019 tiếp tục tăng 2,8% so với cuối năm 2018.
Thành phố Hồ Chí Minh được đánh giá là địa phương triển khai tích cực các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp.
Đặc biệt đi đầu trong cả nước về triển khai có hiệu quả chương trình kết nối ngân hàng và doanh nghiệp.